Sau gần 3 ngày cấp cứu tại bệnh viện thì ông Nguyễn Văn Thành, nạn nhân thứ hai trong vụ truy sát cả nhà em gái ở Thái Nguyên đã tử vong vì vết thương quá nặng.
Trước đó, bệnh nhân Thành được đưa đến Bệnh viện Trung ương Thái Nguyên cấp cứu với nhiều vết thương nặng ở vùng ngực và bụng.
Ngày 16 tháng 9, bệnh nhân Thành được chuyển đi điều trị tại bệnh viện tuyến trên và khoảng 2 giờ ngày 17 tháng 9, bệnh nhân đã tử vong.
Ngày 16 tháng 9, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Nguyên cũng đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam 4 tháng.
Đối với đối tượng Bùi Xuân Hồng, sinh năm 1956, trú tại tổ 2, phường Thịnh Đán, thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên về hành vi giết người.